Sáng ngày 3 tháng 2 tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Tiếp nhận 32 công dân Việt Nam do Trung Quốc trao trả.
Qua xác minh, 32 công dân được tiếp nhận trước đó đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động.
Làm thuê ở nhiều công ty xưởng sản xuất tại tỉnh Quảng Đông, sau đó bị lực lượng chức năng nước bạn bắt giữ.
Ngay khi tiếp nhận, lực lượng chức năng tại cửa khẩu Hữu Nghị đã tiến hành kiểm tra nhanh thân nhiệt của các công dân này.
Và yêu cầu họ điền thông tin cá nhân, gia đình vào tờ khai y tế.
Cũng theo đó, tất cả các trường hợp trên sẽ được cách ly trong vòng 14 ngày để theo dõi theo quy định.
Đặc biệt lưu ý với những trường hợp có thân nhiệt cao.